Gắn máy và một xe tải đậu bên kia đường. Chiếc xe ben này chỉ dừng lại khi lao vào nhà dân. Sự việc đã khiến nhiều người đi đường một phen hoảng loạn và 5 phương tiện hư hỏng nặng. Sau khi gây ra vụ tai nạn, tài xế xe ben đã tháo biển số xe rồi rời khỏi hiện trường.
Vụ tai nạn khiến giao thông qua đây ùn ứ kéo dài đến gần 16 giờ cùng ngày.